Mở đầu chương trình là các tin tức về an ninh trật tự.
Công an Hà Nam vừa triệt phá một tụ điểm mua bán ma túy đá trái phép gây bức xúc trong quần chúng nhân dân trên địa bàn thành phố Phủ Lý.
Đối tượng Phạm Tuyết Nhung trú tại tổ dân phố Mễ Nội, phường Liêm Chính, thành phố Phủ Lý.
Đã bị bắt quả tang khi đang bán trái phép chất ma túy cho hai đối tượng nghiện tại đoạn đường Trần Hưng Đạo thuộc tổ dân phố Mễ Nội.
Tại hiện trường và khám nhà của đối tượng, cơ quan công an đã thu giữ 12 gói ma túy đá, 600.000 đồng, hai điện thoại di động, một xe máy.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên vừa khởi tố bắt tạm giam Phạm Văn Tân, trú khu phố 5, phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa.
Về hành vi trộm cắp tài sản. Điều đáng nói là Tân là đối tượng từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa mới ra tù, nay lại tiếp tục phạm tội.
Đêm ngày 5 tháng 9, Tân đã cậy cửa nhà ông Trương Văn Được ở khu phố Phước Hậu 3, thành phố Tuy Hòa, lấy trộm 167 triệu đồng và 8 lượng vàng SJC rồi tẩu thoát.
Qua công tác khám nghiệm hiện trường, tiến hành các biện pháp điều tra truy xét, công an thành phố Tuy Hòa đã phát hiện bắt giữ đối tượng Tân cùng tang vật là hai điện thoại di động.
Một đồng hồ đeo tay, 5,3 lượng vàng và hơn 8 triệu 500 nghìn đồng.
Thông tin măng tươi được ngâm tẩm hóa chất trong thời gian vừa qua.
Đang khiến dư luận hết sức hoang mang.
Và tại Hà Giang, gần 4 tấn các loại măng tre và măng nứa không rõ nguồn gốc vừa bị Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Hà Giang phối hợp với các cơ quan chức năng phát hiện và bắt giữ.
Qua kiểm tra gia đình bà Đào Thị Ngoãn tại thôn Thái Hà, xã Ngọc Đường, thành phố Hà Giang.
Lực lượng chức năng phát hiện có 33 bao tải chứa măng, 48 thùng to đang ngâm ủ măng.
Với tổng số lượng ước khoảng 4 tấn, gồm các loại măng tre và măng nứa.
Tại thời điểm kiểm tra, gia đình không xuất trình được các giấy tờ thủ tục pháp lý và nguồn gốc xuất xứ của số măng trên.
Hiện tại mẫu măng và nước ngâm măng đã được lực lượng chức năng lấy mẫu để kiểm nghiệm, xác định có hay không có hóa chất dùng để ngâm ủ.
Ngày hôm qua, Công an Thanh Hóa đã bắt giữ 4 thuyền khai thác cát trái phép trên sông Mã, thuộc địa phận xã Vĩnh Ninh, huyện Vĩnh Lộc.
Chủ bốn thuyền khai thác cát trái phép bị bắt giữ gồm Ngô Văn Trinh, Nguyễn Ngọc Thắng, Nguyễn Văn Quang.
Đều ở xã Vĩnh Hòa, huyện Vĩnh Lộc và Nguyễn Văn Hoàng ở xã Thạch Định, huyện Thạch Thành.
Được biết khu vực này là một bãi nổi có nhiều điểm có mỏ cát nhưng chưa được cấp phép.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, lợi dụng địa bàn giáp ranh giữa hai huyện Vĩnh Lộc và Yên Định.
Các đối tượng đã thường xuyên tổ chức khai thác cát gây bức xúc trong dư luận nhân dân.
Hiện các cơ quan chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với 4 chủ thuyền khai thác cát trái phép nói trên.
Và tạm giữ phương tiện tăng vật để xử lý theo thẩm quyền.
Nhiều tháng nay, hàng chục hộ dân ở hai bên bờ sông Suối Dầu thuộc địa phận thôn Cây Xoài, xã Suối Tân.
Và thôn Suối Lau, xã Suối Cát, huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa rất bức xúc về tình trạng khai thác cát trái phép.
Gây sạt lở bờ sông, ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống của người dân, đặc biệt là trong mùa mưa lũ.
Trong khoảng chiều dài chỉ 2 km nhưng có đến 4 điểm khai thác.
Cát trái phép đang hoạt động ngang nhiên giữa ban ngày.
Các đối tượng cát tặc thản nhiên lập bãi sử dụng các phương tiện như ghe, máy múc, máy hút để khai thác cát.
Được biết, tình trạng khai thác cát trái phép hai bên bờ sông Suối Dầu, huyện Cam Lâm đã diễn ra nhiều tháng nay.
Mặc dù người dân đã có đơn gửi chính quyền địa phương kiến nghị xử lý, nhưng đến nay tình trạng này vẫn chưa chấm dứt.
Đặc biệt, việc khai thác cát trái phép, khai thác gần bờ đã gây sạt lở đất của người dân xung quanh khu vực.
Đáng lo ngại hơn, nếu không sớm xử lý để chấm dứt tình trạng khai thác cát trái phép tràn lan.
Thì vào mùa mưa lũ, tình trạng sạt lở đất sẽ còn diễn ra nghiêm trọng hơn, đe dọa đến cuộc sống của người dân nơi đây.
Thưa quý vị, hiện nay ở nhiều khu vực dân cư trong tỉnh, nhất là vùng nông thôn, hệ thống lưới điện hạ áp đang trong tình trạng mất an toàn.
Trong khi người dân nhận thức về sự nguy hiểm này chưa cao.
Mối hiểm họa từ điện khi mùa mưa bão đến là khó lường.
Đe dọa đến tính mạng của người dân.
Vâng, và tại huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Nam thì nhiều hộ dân nơi đây đã kéo điện để phục vụ cho công việc bơm tưới.
Có điểm ở ven tuyến đường giao thông tại xã Hành Trung thì dây điện cao không quá đầu người.
Và khiến cho không ít người đi qua luôn phải nơm nớp lo sợ.
Và ngành điện lực cần triển khai ngay các biện pháp đảm bảo an toàn cho nhân dân.
Cũng như là đảm bảo an toàn mạng lưới điện ở khu vực nông thôn trước mùa mưa bão.
Những cây trụ điện nằm giữa cánh đồng, sát với khu vực nhà dân.
Đã tồn tại từ nhiều năm nay tại xã Hành Trung, huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Không chỉ một trụ mà nguyên dọc cả hệ thống trụ của lưới điện 0,4 kV có khả năng ngã đổ bất cứ lúc nào.
Đặc biệt hơn, một số trụ bê tông đã xuống cấp, bong chóc bê tông, chỉ còn trơ lại cốt thép đã dỉ mục.
Khi mùa mưa bão đã cận kề, những trụ điện như thế này.
Như cái bẫy tử thần khiến cho người dân xung quanh rất lo lắng.
Cái này là hư cái này có 3-4 năm rồi, nhưng mà không thấy tới quan tâm.
Bây giờ là hiện tượng tới mùa mưa bão tới, rồi người dân địa phương đây cũng thấy cũng sợ.
Cho nên là bây giờ bên nói bên điện lực là mình có phần cái đó.
Cố gắng khắc phục dùm mấy cái trụ đó để mùa mưa tới là bà con dân ở đây an toàn, yên tâm.
Bên cạnh sự mất an toàn, sự xuống cấp.
Hệ thống dẫn điện còn gây ra những tổn thất về điện năng, ảnh hưởng đến sản xuất, kinh doanh và sinh hoạt của bà con.
Để khắc phục tình trạng trên, sau khi tiến hành khảo sát thực tế, Điện lực Nghĩa Hành đã có công văn gửi các đơn vị liên quan.
Sớm có biện pháp khắc phục sự cố trên nhưng vẫn chưa được giải quyết triệt đề.
Ở cái khu vực lưới điện nông thôn thì vào cái mùa mưa bão thì thường thì xảy ra những cái tai nạn điện, ví dụ như là cho người và gia súc.
Trong đó thì chủ yếu là.
Hiện tượng rò điện qua cột điện hay là cái hệ thống dây dẫn nó không đảm bảo.
Rồi cái hiện tượng là cây nó ngã vào đường dây và quẹt làm đứt dây rơi xuống đất.
Rơi xuống những cái đồng có nhiều nước, gây nên cái việc là thiệt hại về tính mạng cũng như là của người như là gia súc mà hoạt động ở đó.
Không những hạ tầng lưới điện của ngành điện lực cung cấp cho người dân đã xuống cấp.
Mà hệ thống đường dây điện sau công tơ của người dân.
Cũng mất an toàn nghiêm trọng.
Nhiều cột điện đã bị mục nát, siêu vẹo, có thể đổ ngã bất cứ lúc nào.
Tiềm ẩn nguy cơ tai nạn do điện gây ra.
Nguy hiểm hơn là nhiều người dân tự ý đấu nối dây điện, vi phạm hành lang an toàn lưới điện.
Nhiều cột điện với công tơ nằm ngay sát khu vực nhà dân, gần với mặt đất.
Sẽ rất nguy hiểm nếu xảy ra sự cố về điện.
Đối với cái đường dây của sau công tơ của khách hàng.
Thì hiện nay cũng là một cái điều bất cập.
Thì đối với dân thì cái tiền đầu tư với đường sắt chúng tôi là dân phải chịu, là khách hàng phải chịu.
Cho nên đôi lúc cái đường dây nó xa thì dân người ta không đủ kinh phí để làm.
Theo yêu cầu ngành điện, khi anh kéo đường dây về.
Thì phải chôn trụ bê tông hoặc là chôn trụ cây.
Nhưng phải có đường kính trên 1 tấc.
Tuy nhiên để làm những công việc đó thì khi kéo đường dây về khoảng vài 300 mét.
Thì dân không đủ.
Điều kiện để làm.
Trước thực trạng hạ tầng điện lưới ở nông thôn hiện nay xuống cấp.
Đang trở thành mối lo ngại đối với cuộc sống của người dân.
Để đảm bảo an toàn mạng lưới điện ở khu vực nông thôn trước mùa mưa bão.
Ngành điện lực cần triển khai ngay các biện pháp đảm bảo an toàn cho nhân dân.
Nhất là việc thống kê, giám sát và cảnh báo tại các điểm có hạ tầng điện lưới xuống cấp ở các địa phương.
Đồng thời tăng cường tuyên truyền cho người dân kiến thức sử dụng điện.
Tránh những tai nạn đáng tiếc do điện gây ra.
Đảm bảo an toàn cho việc sử dụng điện trong mùa mưa bão sắp tới.
Việc điều chỉnh tăng tuổi nghỉ hưu đang được các cơ quan quản lý nghiên cứu.
Để đưa vào dự thảo sửa đổi Bộ luật Lao động, dự kiến sẽ trình Quốc hội vào năm 2025.
Quy định này được xem là ảnh hưởng đến hầu hết người lao động trong xã hội.
Gây nhiều tranh cãi trong thời gian vừa qua.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về vấn đề này.
Năm nay đã 67 tuổi.
Nhưng cô giáo Nguyễn Liên Hương vẫn đứng lớp dạy học trò.
Với nhiều người cao tuổi.
Việc tăng tuổi nghỉ hưu là phù hợp với quá trình già hóa dân số.
Cũng như xu hướng trên thế giới.
Nhằm tận dụng được trí tuệ, kinh nghiệm cũng như chuyên môn của thế hệ mình.
Các cụ ngày xưa vẫn nói rồi.
Thầy già con hát trẻ.
Thầy mà càng già thì cái kiến thức nó tốt hơn và truyền thụ nó tốt hơn.
Thế nhưng mà đảm bảo để đảm bảo sức khỏe.
Thì có lẽ ở cái mức mà có thể chỉ tăng thêm một chút thôi.
Thì có thể nghỉ hưu được.
Và sau đó thì các thầy còn tùy sức khỏe của mỗi người.
Có thể làm được hay không.
Thế còn đối với những cái công việc nó có đặc thù.
Thì tôi nghĩ rằng cũng không nên tăng.
Không khó để nhận thấy.
Phần lớn những lao động tìm đến những phiên giao dịch việc làm.
Đều là những lao động trẻ tuổi.
Báo cáo của Sở Lao động Thương binh và Xã hội Hà Nội.
Thì đến tháng 9 năm 2016.
Có đến 70% số lao động thất nghiệp hiện nay.
Rơi vào đối tượng từ 22 đến 35 tuổi.
Và việc nâng độ tuổi nghỉ hưu.
Vô tình khiến nhiều lao động trẻ rơi vào áp lực.
Khi tìm kiếm việc làm.
Hiện nay xin việc cũng đã khá là khó khăn rồi.
Cộng thêm với lại tuổi nghỉ hưu ấy.
Tăng lên như thế là bọn em càng thấy áp lực nhiều hơn.
Hiện Bộ Lao động đang đề xuất phương án tăng tuổi nghỉ hưu.
Nữ từ 55 lên 58.
Và với nam từ 60 lên 62 tuổi.
Đây được xem là giải pháp.
Nhằm ứng phó với tình trạng quỹ bảo hiểm xã hội.
Có nguy cơ mất cân đối trong dài hạn.
Tuy nhiên, tăng tuổi nghỉ hưu ở ngành nghề nào?
Lộ trình ra sao?
Những nội dung này hiện vẫn được các cơ quan nghiên cứu bàn bạc.
Tăng tuổi nghỉ hưu.
Cho lao động, đặc biệt là lao động trong cái khu vực hành chính sự nghiệp.
Thì tôi nghĩ đấy là một cái chủ trương đúng.
Bởi vì nó sẽ phù hợp với lại cái xu hướng tăng tuổi thọ.
Đối với khu vực doanh nghiệp.
Thì cũng tính đến cái phương án lựa chọn.
Của cái người lao động.
Và tôi nghĩ.
Cần phải có một cái lộ trình phù hợp.
Câu chuyện mà tăng tuổi nghỉ hưu.
Thì câu chuyện chung của thế giới hiện nay.
Chứ không phải riêng quốc gia.
Mỗi nước thì đi có cái khác nhau.
Tùy theo điều kiện kinh tế xã hội của họ.
Đối với chúng tôi thì chúng tôi nghĩ là.
Hai lần chúng ta đã đưa ra Quốc hội.
Thì chúng ta nó có một cái đặc thù.
Giữa cái quá trình già hóa.
Và cái quá trình dân số vàng.
Nó đang đan xen nhau.
Cho nên vấn đề làm sao.
Và tận dụng được nguồn nhân lực.
Vấn đề làm sao phải bảo đảm.
Việc làm và vấn đề làm sao.
Bảo đảm an toàn về quỹ là.
Những cái trụ nó song song.
Với nhau trong quá trình tính toán.
Điều quan trọng không chỉ là chuyện.
Nên tăng tuổi nghỉ hưu hay không?
Mà là quá trình điều chỉnh cần phải cân nhắc.
Sao cho hợp lý.
Khi mà vẫn còn tới hơn 400.000 người.
Trong độ tuổi lao động thất nghiệp.
Đặc biệt, hiện tượng sa thải người lao động.
Sau độ tuổi 30 tại các khu công nghiệp.
Khu chế xuất vẫn chưa có lời giải.
Với tinh thần tương thân.
Tương ái, giúp đỡ đồng đội, đồng chí.
Bớt khó khăn trong cuộc sống.
Cán bộ chiến sĩ Công an Nghệ An.
Đã tổ chức lễ bàn giao nhà tình nghĩa.
Cho đồng chí Vi Văn Ninh.
Cán bộ công an huyện Tương Dương.
Gia đình đồng chí Vi Văn Ninh.
Thuộc diện gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Bố mẹ mất sớm, mẹ bị tàn tật.
Gia đình có ba anh chị em đều chưa có việc làm ổn định.
Công an tỉnh Nghệ An.
Trích từ quỹ tình nghĩa công an tỉnh.
Số tiền 70 triệu đồng.
Để xây căn nhà tình nghĩa cho đồng chí Vi Văn Ninh.
Sau thời gian 3 tháng khảo sát thi công.
Đến nay, ngôi nhà đã được hoàn thành.
Và bàn giao cho đồng chí Vi Văn Ninh.
Đưa vào sử dụng.
Anh Vũ này gặp những tấm gương.
Người phụ nữ khiếm thị vượt khó.
Điều đó cũng khiến tôi cảm nhận.
Ở họ có một điều gì đó rất là phi thường.
Quý vị biết không?
Những thiệt thòi, những bất hạnh do tật nguyền.
Đã khiến họ sống như một người bình thường đã khó.
Vậy mà họ đã vượt lên trên nỗi bất hạnh.
để tìm hiểu
Khẳng định mình.
Góp phần giảm bớt gánh nặng cho gia đình và xã hội.
Vâng, chị Hương và quý vị khán giả có biết là.
Có gặp gỡ tiếp xúc với những phụ nữ khiếm thị.
Thì mới thấy hết được những khó khăn trong cuộc sống đời thường.
Của các chị.
Và cảm phục ý chí kiên cường vượt khó bằng mọi cách để vươn lên.
Và ở tuổi 35.
Dù đôi mắt không còn nhìn thấy ánh sáng.
Thì chị Đỗ Thúy Hà.
Chủ tịch Hội Người mù quận Đống Đa, Hà Nội.
Vẫn xinh đẹp, dịu dàng và đằm thắm.
Và điều ấn tượng nhất không chỉ là bề ngoài.
Mà chính là nghị lực phi thường.
Phấn đấu vươn lên để gặt hái được.
Những thành công trong cuộc sống của chị.
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu về người phụ nữ này.
Thuần thục, nhanh nhẹn.
Đã 35 năm nay.
Vượt qua những mặc cảm với thời thơ ấu.
Nhiều thiệt thòi.
Chị Đỗ Thúy Hà đã không ngừng nỗ lực.
Để có được những kết quả đáng khâm phục.
Chị đạt giải ba cuộc thi Olympic tiếng Anh toàn miền Bắc.
Do UNESCO tổ chức.
Vượt qua 350 người.
Chị là người duy nhất trúng tuyển.
Và là một trong bảy đại diện của bảy nước châu Á Thái Bình Dương.
Nhận học bổng Duskin.
Du học tại Nhật Bản.
Kết thúc khóa học, chị trở về trường.
Tiếp tục học và tham gia hoạt động.
Ở Hội Người Mù, quận Đống Đa, Hà Nội.
Khi mà mình xác định được là.
Chỉ có việc học thì mình mới trưởng thành được.
Nên là tôi đã nỗ lực cố gắng.

Và cũng may mắn nữa là.
Yêu thích môn ngoại ngữ.
Cái cơ hội được học tập.
Nó càng mở rộng hơn nữa.
Sau này thì khi mà.
Có nhiều điều kiện và những cơ hội.
Thì tôi cũng đã.
Giúp đỡ những người cùng cảnh như mình.
Có điều kiện và cơ hội hơn.
Được đến trường và được học tập.
Bản thân là một người khiếm thị.
Chị Hà hiểu hơn ai hết.
Những khó khăn.
mà người khác không hiểu
Mà người khiếm thị gặp phải.
Chị luôn cố gắng tổ chức sinh hoạt.
dạy chữ, dạy nghề, giao lưu văn nghệ.
Cho gần 200 thành viên trong hội.
Niềm vui đối với chị.
Là được giúp đỡ những người cùng hoàn cảnh.
Để họ có được những điều kiện sinh hoạt.
Học tập, vui chơi, làm việc.
Như người bình thường.
Nếu mà nói.
Về người đồng nghiệp của tôi.
Thì tôi cho rằng là chỗ.
Chỗ chị Hà.
Thì là phải là một người phụ nữ.
Không những.
Trong cái giới khiếm thị.
Mà phải nói rằng đối với người sáng mắt.
Cũng là một cái hiếm.
Tôi cảm thấy rất là vui.
Và may mắn khi mà được tham gia.
Cái lớp học tiếng Anh này.
Tại vì là.
Trong xã hội hiện đại bây giờ.
Thì tiếng Anh là một cái yếu tố rất là quan trọng.
Có thể giúp cho mọi người tìm được một công việc.
Không chỉ là đối với người khiếm thị.
Hay là đối với những người bình thường.
Vẻ đẹp tâm hồn.
Nghị lực phi thường.
Của chị đã khiến chàng trai Đỗ Ngọc Anh cảm phục.
Bất chấp những khiếm khuyết của chị.
Chàng trai bình thường như anh.
Vẫn yêu thương và nguyện đi cùng chị.
Tới cuối cuộc đời.
Hai người đến với nhau.
Xuất phát từ tình cảm ấy.
Chuyển sang là tình cảm nó sâu đậm hơn.
Thì nó rất là tự nhiên.
Sự cảm mến và kiểu hòa đồng.
Cảm thấy hợp nhau.
Trong cuộc sống.
Thì là liền với nhau.
Hơn 30 năm.
Không còn nhìn thấy ánh sáng mặt trời.
Nhưng niềm tin.
Ý chí nghị lực.
Trong tâm hồn người phụ nữ này.
Chưa bao giờ vơi cạn.
Chị Hà tâm niệm.
Tàn nhưng không phế.
Chỉ cần mình quyết tâm.
Thì sẽ làm được tất cả mọi việc.
Thưa quý vị, sáng ngày hôm qua mùng 4 tháng 10.
Đoàn khảo sát của Tổng cục Cảnh sát Bộ Công an.
Đã có buổi làm việc với Công an thành phố Cần Thơ.
Về việc sử dụng các phương tiện.
Thiết bị nghiệp vụ.
Phục vụ cho công tác chiến đấu.
Báo cáo với đoàn kiểm tra.
Lãnh đạo Công an thành phố Cần Thơ cho biết.
Trong những năm qua, công an thành phố.
Luôn quản lý tốt tài sản được trang cấp.
Sử dụng tiết kiệm hiệu quả.
Thường xuyên bảo trì sửa chữa các trang thiết bị định kỳ.
Theo đúng quy định.
Tuy nhiên, trong quá trình sử dụng.
Một số phương tiện, thiết bị nghiệp vụ đã xuống cấp.
Hết hạn sử dụng.
Lạc hậu so với tình hình thực tế của địa phương.
Công an thành phố Cần Thơ mong muốn.
Trong thời gian tới, Bộ Công an cần quan tâm.
Cấp mới các trang thiết bị nghiệp vụ hiện đại.
Phù hợp chức năng của từng lực lượng.
Đáp ứng kịp thời công tác đấu tranh.
Phòng chống tội phạm.
Thưa quý vị, tối qua tại tỉnh Thanh Hóa.
Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Đã phối hợp với Hội Nghệ sĩ Sân khấu Việt Nam.
Tổ chức gala bế mạc.
Trại sáng tác kịch bản sân khấu.
Về đề tài Công an Nhân dân năm hai nghìn.
Với chủ đề.
Vì an ninh Tổ quốc và bình yên cuộc sống.
Trại sáng tác diễn ra trong thời gian
Nhưng bằng lao động nghiêm túc.
Và sự say mê sáng tạo của các tác giả.
Ban tổ chức đã nhận được 21 tác phẩm.
Mỗi tác phẩm đi vào khai thác.
Một lĩnh vực khác nhau của công tác công an.
Hình ảnh cao đẹp.
Của người chiến sĩ công an nhân dân.
Vì nước quên thân.
Vì dân phục vụ.
Đã được khắc họa phong phú.
Và sống động trong các tác phẩm.
Chúng tôi rất là phấn khởi.
Khi mà sau 15 ngày.
Thì đã nhận được 21 tác phẩm.
Kịch bản của 21 tác giả.
Trong đó có 5.
Kịch bản.
Viết về đề tài.
Cải tạo phạm nhân.
Và giáo dục trẻ mồ.
Tác phẩm viết về.
Thể loại tình báo.
Ba tác phẩm viết về chống tham nhũng.
Tác phẩm viết về ma túy.
Và một số tác phẩm viết về.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Đây là những tác phẩm rất quý.
Đối với lực lượng Công an nhân dân chúng ta.
Chúng tôi rất mong là sau kết thúc cái trại sáng tác này.
Thì các tác giả tham gia trại.
Và các tác giả chưa được tham gia trại.
Sẽ tiếp tục viết.
Về đề tài công an nhân dân.
Các cái kịch bản sẽ khắc họa đậm nét.
Hình ảnh người chiến sĩ công an.
Trong lòng nhân dân.
Trong mặt trận bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và giữ gìn sự bình yên của nhân dân.
Đây là lần đầu tiên tổ chức.
Nhưng trại sáng tác kịch bản sân khấu.
Về đề tài công an nhân dân.
Đã thu hút được nhiều tác giả có uy tín.
Và giàu kinh nghiệm.
Trong lĩnh vực sáng tác kịch bản sân khấu tham gia.
Điều đó cho thấy đội ngũ các tác giả.
Nhà văn trong cả nước.
Đã thấu hiểu những khó khăn.
Gian khổ của các chiến sĩ công an.
Trong sự nghiệp đấu tranh bảo vệ an ninh quốc gia.
Lần này thì tôi lại chọn đề tài.
Về cái cuộc chiến bảo vệ an ninh.
Tức là chống cái lực lượng.
Thù địch bên ngoài.
Đánh vào phá hoại cái công cuộc.
Xây dựng đất nước của chúng ta.
Mời quý vị và các bạn.
Theo dõi các tin tức giao thông.
Đáng chú ý.
Vào trưa ngày hôm qua.
Tại km 71+9.
Trên quốc lộ 91.
Thuộc ấp Bình Phú 2.
Xã Bình Hòa.
Huyện Châu Thành.
Tỉnh An Giang.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông.
Khiến hai người thương vong.
Vào thời điểm trên.
Nguyễn Hoàng Phúc.
Điều khiển xe máy.
Chở Lê Nguyễn Văn Anh.
Chạy trên quốc lộ 91.
Khi đến khu vực ấp Bình Phú 2.
Xã Bình Hòa.
Huyện Châu Thành.
Thì đâm vào anh Võ Văn Tùng.
Đang đi bộ qua đường.
Sau đó tiếp tục đâm vào xe tải.
Do tài xế Nguyễn Hiếu Thảo.
Điều khiển chạy ngược chiều.
Cú tông mạnh.
Khiến Nguyễn Hoàng Phúc.
Tử vong tại chỗ.
Anh Võ Văn Tùng.
Bị thương nặng.
Và được mọi người đưa đi cấp cứu.
Trước tình trạng xe dù bến cóc.
Vẫn hoạt động nhiều.
Ở khu vực nội ô.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đã thành lập đoàn kiểm tra liên ngành.
Kiên quyết xóa bỏ.
Và không để tái diễn.
Tình trạng xe dù.
Xe khách trá hình.
Và hoàn thành trước ngày 31 tháng 12.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa giao Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Tổ chức kiểm tra.
Xử lý nghiêm các vi phạm.
Về xây dựng.
Hoặc thành lập bến xe.
Bãi đỗ xe không theo quy hoạch.
Hoặc không được phép.
Của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Báo cáo kết quả.
trước ngày ba mươi tháng mười
Ủy ban nhân dân thành phố.
Thành lập đoàn kiểm tra liên ngành.
Thanh tra, kiểm tra.
Và xử lý vi phạm các quy định.
Về điều kiện hoạt động kinh doanh vận tải hành khách.
Bằng ô tô.
Đối với các đơn vị vận tải.
Hoạt động trên địa bàn thành phố.
Kiên quyết xóa bỏ.
Và không để tái diễn.
Tình trạng xe dù.
Xe khách trá hình.
Thời gian hoàn thành.
Trước ngày 31 tháng 12 năm nay.
Sẽ đáp ứng khoảng 1/4.
Nhu cầu đi lại của người dân.
Trong khoảng từ 5 đến 10 năm tới.
Đó là mục tiêu thành phố Hà Nội đề ra.
Để đưa vận hành phương tiện vận tải công cộng.
Đến gần hơn đối với người dân thủ đô.
Một mục tiêu không hề đơn giản.
Khi cơ sở hạ tầng cho phương tiện còn hạn chế.
Và xe cá nhân.
Thì gia tăng chóng mặt trong thời điểm này.
Vậy để đạt được mục tiêu trên.
Thì thành phố Hà Nội sẽ cần phải làm những điều gì?
Ngay từ bây giờ.
Hiện còn những bất cập nào trong việc phát triển?
Hệ thống giao thông công cộng.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Xe buýt Hà Nội đã vận chuyển khoảng 341 triệu lượt hành khách.
Tăng hơn 30 lần.
So với 15 năm trước.
Hiện nay Hà Nội có khoảng 91 bến xe buýt.
Với hơn 1.470 phương tiện.
Đáp ứng khoảng 10% nhu cầu đi lại.
Tuy nhiên, trong điều kiện.
Hà Nội mở rộng diện tích từ năm 2008.
Thì sự phát triển của xe buýt.
Chưa theo kịp nhu cầu phát triển đô thị.
Và còn nhiều bất cập về tuyến.
Mạng lưới, thời gian phục vụ.
Với quy mô chủ yếu tập trung.
Ở 10 quận nội thành.
Khi phương tiện giao thông.
Đã tăng quá mức xem xét.
Thì chúng ta phải xem xét.
Đến giải pháp là.
Giao thông công cộng.
Nhưng đến nay, trong khi số lượng vận tải.
Giao thông cá nhân tăng vào khoảng 12.
Thì xe buýt chỉ tăng có 1,4.
Thì rõ ràng là.
Cái thị phần.
Về xe buýt truyền thống sẽ không.
Phát triển mạnh lên được.
Theo thống kê, bình quân một tháng.
Hà Nội có khoảng 18.
Đến 22.000 xe máy.
Từ 6.000 đến 8.000 ô tô.
Đăng ký mới.
Trong khi đó, mạng lưới giao thông.
Còn thiếu đồng bộ.
Quỹ đất giao thông còn thấp.
Không những thế.
Đường dành riêng cho xe buýt.
Hiện nay chỉ có 1,3 km.
Các điểm dừng đón khách bị thu hẹp.
Do trùng vào các vị trí công trình đang thi công.
Khiến thời gian chờ đón khách bị kéo dài.
Thực tế này cho thấy.
Trong thời gian tới.
Cần phải có giải pháp quy hoạch lại.
Tổng thể loại hình vận tải công cộng này.
Chúng ta phải tăng khối lượng lên.
Hai cái quan trọng nữa ở đây.
Là chúng ta phải điều chỉnh lại tuyến.
Để gắn kết với nhu cầu.
đi đoàn xe buýt
Và đến của nhiều tầng lớp nhân dân.
Chứ không thể là.
Những cái tuyến xe buýt.
Đã được xác định từ cách đây mấy chục năm.
Nay cứ tiếp tục đi như vậy.
Chúng ta phải tập trung tính toán.
Các cái luồng tuyến.
Cường độ hành khách của mỗi luồng tuyến bao nhiêu.
Cường độ hành khách tức là số lượng hành khách trong một giờ đấy.
Là bao nhiêu trên từng mặt cắt.
Rồi sau đó mới phân bổ.
Cái tuyến nhiều thì cho xe nhiều, tuyến ít thì cho xe ít.
Tuy nhiên cũng phải nhìn nhận lại.
Hiện nay, hệ thống giao thông công cộng.
Vẫn còn nhiều bất cập.
Đặc biệt trong hệ thống xe buýt truyền thống.
Chính điều này đã và đang làm giảm dần lượng hành khách.
Đáng chú ý.
Từ đầu năm 2016 đến nay.
Lượng hành khách đi xe buýt đã giảm tới 10%.
Do cái việc dạy không được chất lượng.
Không đúng giờ.
Bỏ túi nhiều.
Và thái độ không tốt.
Cho nên người dân người ta dần dần.
Người ta không không không không không không không không ham.

Mà người ta lại quay lại đi xe máy.
Và đi, có ô tô con thì đi ô tô con.
Đó là cái khuyết điểm của cái người tổ chức.
Người điều hành xe buýt ở Hà Nội.
Giai đoạn từ nay đến năm hai nghìn.
Thành phố Hà Nội đề ra mục tiêu.
Hệ thống vận tải hành khách công cộng.
Phải đáp ứng từ 20 đến 25.
Nhu cầu đi lại trong đô thị.
Trong khi một tuyến xe buýt nhanh.
Hai tuyến đường sắt đô thị.
Vẫn đang ì ạch chậm tiến độ.
Thì nhiều ý kiến cho rằng.
Cần phải đầu tư.
Có chính sách ưu tiên đúng mức.

Việc phát triển các loại hình vận tải hành khách công cộng.
Nếu không, mục tiêu vận tải hành khách công cộng.
Đáp ứng được khoảng 1/4.
Nhu cầu đi lại của người dân.
Trong khoảng 5 đến 10 năm.
Khó mà thực hiện được.
Cục Đăng kiểm Việt Nam vừa ra quyết định.
Đình chỉ toàn bộ hoạt động kinh doanh dịch vụ.
Kiểm định xe cơ giới của Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn đăng kiểm xe cơ giới.
Thời gian một tháng.
Theo quyết định của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 81.
Đã vi phạm khoản 4 điều 23.
Của Nghị định 63.
ngày một tháng bảy năm hai nghìn mười sáu
Khi có đến 4 đăng kiểm viên bị đình chỉ công tác 12 tháng.
Do vi phạm quy trình kiểm định phương tiện.
Nghị định 63 nêu rõ.
Đơn vị đăng kiểm bị đình chỉ hoạt động.
Nếu trong thời gian 12 tháng.
Có từ 3 lượt đăng kiểm viên trở lên.
Bị đình chỉ công tác.
Đây là trung tâm đăng kiểm đầu tiên tại địa bàn Gia Lai.
Bị đình chỉ hoạt động.
Theo Nghị định 63.